Trong quá trình tuần tra và kiểm soát nắm tình hình, cảnh sát giao thông thành phố Đà Nẵng đã kịp thời phát hiện.
Đoàn xe khách loại 35 chỗ với 4 xe đều dán đề can quảng cáo gần như phủ kín, nối đuôi nhau trên đường phố.
Và gây phản cảm, bất an cho người tham gia giao thông.
Vào thời điểm trên, phòng cảnh sát giao thông thành phố đã phát hiện đoàn xe lưu thông trên đường Duy Tân.
Nên đã tiến hành dừng và kiểm tra.
Bước đầu cho thấy đoàn xe này chưa đăng ký với cơ quan chức năng về việc cải tạo.
Đổi màu sơn xe cũng như chưa được phép quảng cáo trên các tuyến phố.
Theo quy định, không được thể hiện sản phẩm quảng cáo ở mặt trước, mặt sau và trên nóc của phương tiện giao thông.
Sản phẩm quảng cáo không được vượt quá 50% diện tích mỗi mặt được phép quảng cáo của phương tiện giao thông.
Hiện lực lượng chức năng đang triệu tập làm việc với chủ doanh nghiệp vận tải.
Cùng với tài xế tham gia điều khiển đoàn xe nói trên để làm rõ trách nhiệm và các vấn đề vi phạm có liên quan.